Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, theo tiến độ của công tác chấm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ công bố điểm bài thi của các môn thi trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Trung học phổ thông công lập năm học 2020-2021 vào ngày 3 tháng 8.
Điểm bài thi của các môn thi dự kiến sẽ được công bố trên cổng thông tin điện tử của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Tại địa chỉ http://hanoi.edu.vn.
Cũng trong ngày 3 tháng 8, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội dự kiến công bố điểm chuẩn vào lớp 10.
Năm học 2020-2021 của từng trường trung học phổ thông công lập và các trường có lớp chuyên.
Để bảo đảm tiến độ công tác chấm thi, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã huy động 1.700 giáo viên.
làm nhiệm vụ chấm thi, phòng chứa bài thi, phòng chấm bài thi trắc nghiệm, tự luận tại ban chấm thi.
Có camera an ninh giám sát, ghi hình các hoạt động 24 giờ trên ngày và bảo đảm các điều kiện khác.
Theo đúng quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
đào tạo hà nội